Thưa quý vị, liên quan đến vụ cháy xưởng chăn đệm khiến cho ba mẹ con tử vong.
Vào sáng ngày hôm nay, lãnh đạo công an huyện Thanh Ngoai, Hà Nội cho biết.
Nguồn nhân dẫn đến vụ cháy có thể xuất phát từ việc hàn cắt.
Và công an huyện Thanh Ngoai đang làm việc với thợ hàn cắt để làm rõ nguyên nhân của vụ cháy này.
Tuy nhiên, để xác định chính xác nguyên nhân dẫn đến hỏa hoạn cần chờ vào kết quả điều tra.
Kết luận chính thức của công an. Công an huyện Thanh Oai cho biết thêm.
Vào chiều ngày 10 tháng 9, gia đình nạn nhân gọi thợ đến hàn thêm mái tôn làm chỗ để hàng.
Quá trình làm việc, người thợ hàn cắt đã bất cẩn, làm tia lửa bén vào đệm xung quanh.
Người thợ hàn đã thừa nhận thao tác bất cẩn của mình và hiện cơ quan công an.
Đang cho khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân của vụ cháy này.